Cũng nằm trong vùng ảnh hưởng thì Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Hà Nội và Hải Phòng.
Đã ban hành công điện khẩn yêu cầu Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các quận, huyện, thị xã, các sở ban ngành của thành phố.
Triển khai các biện pháp ứng phó phù hợp, hiệu quả, đặc biệt để đảm bảo an toàn tính mạng, khuyến cáo người dân hạn chế ra đường trong thời gian bão Talim đổ bộ.
Công điện nêu rõ, từ đêm ngày 17 tháng 7 đến ngày 20 tháng 7, Hà Nội có mưa, mưa vừa, sau đó có mưa to đến rất to và dông.
Trong cơn dông có khả năng xảy ra lốc, sét và gió giật mạnh, nguy cơ xảy ra ngập úng tại các khu đô thị, vùng trũng.
Do vậy, các quận, huyện, thị xã, các sở, ban ngành được yêu cầu thường xuyên theo dõi chặt chẽ diễn biến của bão, tình hình thời tiết.
Thiên tai mưa lớn, lũ, lũ quét, sạt lở đất trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Thông tin cảnh báo kịp thời đến người dân để chủ động phòng tránh.
Các đơn vị địa phương chuẩn bị tổ chức lực lượng kiểm soát, phân luồng, hướng dẫn giao thông, nhất là qua các ngầm, tràn, khu vực ngập sâu, nước chảy xiết.
Các điểm đen thường xuyên ngập úng trong khu vực dân cư, chủ động bố trí lực lượng, vật tư, phương tiện để khắc phục sự cố.
Bảo đảm giao thông thông suốt trên các trục giao thông chính khi xảy ra mưa lớn, hạn chế người dân ra đường trong thời gian bão đổ bộ, mưa lũ lớn để bảo đảm an toàn.
Rà soát các phương án phòng chống ứng phó thiên tai, sự cố và tìm kiếm cứu nạn, đảm bảo theo phương châm 4 tại chỗ, sẵn sàng triển khai khi có tình huống xảy ra.
Để đảm bảo an toàn về người và tài sản trong thời gian có gió mạnh, sóng lớn do ảnh hưởng của bão số 1.
Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai, tìm kiếm cứu nạn và phòng thủ dân sự thành phố Hải Phòng cũng đã có thông báo về việc đình chỉ các hoạt động giao thông vận tải đường thủy nội địa.
Cáp treo, vui chơi giải trí trên các khu vực biển đảo, ven sông.
Theo đó, đình chỉ hoạt động du lịch, vui chơi giải trí tại các khu vực biển đảo và tàu thuyền hoạt động đánh bắt hải sản từ 18 h ngày 17 tháng 7.
Đình chỉ các hoạt động giao thông vận tải đường thủy nội địa, phà sông, phà biển, tuyến cáp treo Cát Hải, Phù Long từ 19 h ngày 17 tháng 7.
Cùng với đó, tiếp tục khẩn trương thông báo kêu gọi tàu thuyền đang hoạt động trên biển về nơi tranh trú an toàn.
Kiên quyết ngăn chặn không để các tàu thuyền thủy sản, phương tiện đường thủy nội địa đã vào nơi trú tránh, hoạt động trong thời gian có gió mạnh, sóng lớn.